Thường xảy ra ở độ tuổi trung niên. Theo thời gian, vòng sụn bên ngoài bị xơ hóa, nhân nhầy của đĩa đệm bị khô, mất tính đàn hồi, thoát vị vào trong ống sống và chèn ép dây thần kinh. Nguyên nhân gây đau do thoát vị thường là do thoái hóa và rách vòng xơ đĩa đệm, nhân nhầy sẽ thoát vị qua chỗ rách.
Và chui ra đằng sau, gây chèn ép dây thần kinh. Người bị thoát vị đĩa đệm sẽ có những triệu chứng điển hình là có những cơn đau nhức từ thắt lưng lan xuống mông, đuôi, cẳng chân, thậm chí là bàn ngón chân, tê bì chân tay, yếu cơ.
Trường hợp thoát vị nặng có triệu chứng rối loạn đuôi ngựa hoặc chèn ép đuôi ngựa như đi ngoài đại tiểu tiện không tự chủ hay có tình trạng teo cơ.
Khi bị thoát vị đĩa đệm, người bệnh cần được điều trị đúng cách, có chế độ luyện tập và nghỉ ngơi hợp lý.
Bên cạnh đó, những điều chỉnh về chế độ dinh dưỡng cũng rất cần thiết để hạn chế và phòng ngừa tái phát cơn đau.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Hưng, Trung tâm Khám Tư vấn, Phục hồi dinh dưỡng và Kiểm soát béo phì, Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Những thực phẩm chúng ta ăn hàng ngày đóng một vai trò quan trọng đối với sức khỏe cột sống và đĩa đệm.
Để cơ thể khỏe mạnh, giữ xương chắc khỏe và ngăn ngừa bệnh tiến triển nặng hơn, chúng ta cần có chế độ dinh dưỡng khoa học, hợp lý.
Mặc dù việc điều trị, tập luyện và nghỉ ngơi rất quan trọng để phục hồi thoát vị đĩa đệm.
Nhưng những điều chỉnh về chế độ dinh dưỡng cũng rất cần thiết để hạn chế và phòng ngừa tái phát cơn đau.
Dưới đây là một số thực phẩm gây viêm cần hạn chế khi bị đau lưng.
Hạn chế đường tinh luyện.
Ăn quá nhiều đường có thể làm trầm trọng thêm tình trạng viêm và đau khi thoát vị đĩa đệm thắt lưng.
Vì vậy, để giảm đau, bạn nên giảm lượng đường ăn vào.
Những thực phẩm chứa đường không tốt cho sức khỏe bao gồm bánh kẹo, nước ngọt, soda, ngũ cốc có đường.
Nói không với thực phẩm chế biến sẵn.
Thực phẩm chế biến sẵn như gà rán, khoai tây chiên, thực phẩm đóng hộp và pizza không tốt cho sức khỏe của tất cả mọi người.
Chứ không riêng những người bị thoát vị đĩa đệm cột sống thắt lưng.
Nguyên nhân do chúng chứa hàm lượng chất béo bão hòa và chất béo chuyển hóa cao.
Có thể làm tăng tình trạng viêm và gây đau.
Thay vào đó, chúng ta nên ăn các loại thực phẩm nguyên chất như trái cây, rau và thịt nạc.
Hạn chế các sản phẩm từ sữa giàu chất béo.
Các sản phẩm làm từ sữa giàu chất béo như phô mai, bơ và kem có thể làm tăng tình trạng viêm trong cơ thể.
Dẫn đến đau đớn và khó chịu cho những người bị thoát vị đĩa đệm thắt lưng.
Vì vậy, nếu cảm thấy đau hoặc cứng cơ, người bệnh nên cắt giảm các sản phẩm từ sữa động vật.
Thay thế bằng sữa hạt như sữa hạnh nhân hoặc sữa đậu nành.
Hạn chế muối.
Ăn nhiều muối có thể làm trầm trọng thêm tình trạng viêm dẫn đến đau tăng.
Người bệnh nên tránh các thực phẩm có hàm lượng natri cao như thực phẩm đóng hộp.
Thức ăn ủ muối và thực phẩm chế biến sẵn.
Cách tốt nhất là nên tự chuẩn bị bữa ăn cho mình bằng nguyên liệu tươi và nêm lượng muối tối thiểu.
Tránh ăn đồ cay nóng.
Đồ ăn chứa nhiều gia vị cay nóng cũng có thể làm trầm trọng thêm chứng viêm.
Và làm tăng cơn đau do thoát vị đĩa đệm thắt lưng.
Bạn nên chọn các món có ít gia vị, chế biến bằng cách hấp, luộc.
Hãy chọn các loại gia vị nhẹ hơn để tạo hương vị cho món ăn như nghệ và thì là.
Tránh thực phẩm chứa purin.
Các loại thịt, nội tạng động vật có hàm lượng purin cao như thịt đỏ, gan, tim, thận, óc, cá cơm, cá tuyết, cá trích.
Là những thực phẩm gây ảnh hưởng xấu đối với những người bị thoát vị đĩa đệm.
Do nó kích thích phản ứng viêm ở khớp, làm cơn đau trầm trọng hơn.
Hạn chế tối đa rượu và caffeine.
Cả rượu và caffeine đều có thể làm cơ thể mất nước.
Điều này có thể làm trầm trọng thêm các triệu chứng đau.
Do đó, người bị thoát vị đĩa đệm nên hạn chế tối đa uống rượu và nên chọn đồ uống không chứa caffeine.